Sau một đợt rét đậm rét hại kéo dài khiến hàng loạt trâu bò bị chết rét.
Chiều và đêm ngày 23 tháng 2, tỉnh Lào Cai tiếp tục đón một đợt không khí lạnh mới kèm theo mưa.
Để giảm thiểu những thiệt hại do thời tiết bất thường, chính quyền và các lực lượng địa phương.
Đang nỗ lực cùng với bà con các dân tộc tỉnh Lào Cai phòng chống rét cho cây trồng, vật nuôi.
Bà con nông dân, nhất là trong khu vực miền núi tỉnh Lào Cai, đang tập trung thực hiện.
Các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc, gia cầm, ngừng gieo hạt giống các loại.
Theo khuyến cáo của ngành nông nghiệp, tăng cường bón các loại phân lân, kali cho bếp.
Để cây cứng cáp chống lại lạnh rét.
Khu vực vùng cao, lực lượng biên phòng đã đến các hộ gia đình giúp dân phòng chống rét cho gia súc, gia cầm.
Giúp sửa chữa, làm mới chuồng trại, tăng cường các biện pháp chăm sóc nuôi dưỡng.
Nâng cao sức đề kháng cho gia súc.
Trong những năm vừa qua thì do có sự biến đổi của khí hậu.
Đặc biệt đây là một cái địa bàn khí hậu thời tiết rất khắc nghiệt về mùa đông.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của các con giống của nhân dân trên địa bàn.
Đảng ủy chỉ huy chúng tôi đã thường xuyên theo dõi cái dự báo thời tiết trên đài truyền hình.
Và triển khai cho cán bộ chiến sĩ xuống các thôn bản vận động nhân dân.
Phòng chống rét cho gia súc cùng với nhân dân, hướng dẫn nhân dân.
Để quây chuồng trại và chăm sóc sức khỏe gia súc.
Vào mùa khí hậu thời tiết khắc nghiệt, không để nhân dân đưa trâu bò đi chăn.
Và những thời tiết khắc nghiệt để đảm bảo giữ được cái tài sản cho nhân dân.
Thường xuyên bất cứ nào nào về xảy ra cái rét đậm rét hại thì các đồng chí chỉ huy biên phòng.
Với lại chiến sĩ biên phòng cũng xuống thôn bản để cùng với bà con.
Để làm sao để chống được cái rét đậm rét hại cho trâu bò.
Những cái chiến sĩ chỉ huy biên phòng cũng xuống tỉnh gia đình bà con.
Cũng là đun nước ấm để cho những cái trâu bò để cho nó uống.
Để cho cơ thể cho nó nóng để đảm bảo về cái sức khỏe của trâu bò.
Theo dự báo trong những ngày tới, nhiệt độ tại tỉnh Lào Cai tiếp tục xuống thấp.
Từ 12 đến 14 độ C, vùng núi khoảng từ 7 đến 9 độ C.
Khu du lịch Sapa giảm xuống từ 4 đến 6 độ C.
Các đỉnh núi có độ cao từ 2.700 m trở lên, nhiều khả năng sẽ có băng giá xuất hiện trở lại.